Theo tin từ Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, ngày 20 tháng 6 tới đây, cơ quan này sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo kêu oan của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Trong vụ mua chế phẩm Red Oxy 3C của Cộng hòa Liên bang Đức.
Trong đơn kháng cáo, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho rằng.
Bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên bị cáo phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ là không đúng.
Còn bị cáo Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Optic.
Và Võ Tiến Hùng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Kháng cáo cho rằng bản án sơ thẩm mà Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên là quá nặng.
Do đó kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó, từ ngày mười đến ngày 13 tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ liên quan đến vụ mua chế phẩm Red Oxy 3C.
Của Cộng hòa Liên bang Đức.
Hội đồng xét xử sơ thẩm đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đức Trung 8 năm tù, Nguyễn Trường Giang 4 năm 6 tháng tù.
Và Võ Tiến Hùng 4 năm tù cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.